Thời điểm từ sau Tết đến nay, ngư dân các xã vùng biển huyện Quỳnh Lưu tập trung đánh bắt cá trích.
Và chỉ trong khoảng 3 đến 4 giờ hoạt động trên biển, bà con ở đây đã kéo được hàng tạ cá cho thu nhập cao.
Với giá thu mua hiện từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg thì một tạ cá cho bà con thu nhập trên 2 triệu đồng.
Cá trích tuy nhỏ nhưng thịt cá trắng, béo và thơm, có hàm lượng dinh dưỡng cao.
Loại hải sản này được người dân sử dụng trong bữa ăn rất nhiều.
Hiện nay toàn huyện Quỳnh Lưu có khoảng gần 100 chiếc tàu công suất nhỏ chuyên khai thác cá trích, ghẹ, tôm tít.
Riêng đối với nghề cá trích, hiện có khoảng hơn 50 chiếc ở xã Quỳnh Lưu hoạt động liên tục.
Theo chia sẻ của người dân, sau Tết đến nay có người thu nhập khoảng 20 triệu đồng từ trúng đậm cá trích.
Sau khi bà con tập trung gỡ cá trích, một số thương lái đến tận nơi thu mua và nhanh chóng vận chuyển đi các điểm chợ bán.